Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Nam vừa khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với Nguyễn Trung Kiên sinh năm 1978.
Chú tại tỉnh Nam Định, trưởng phòng kinh doanh số 1 công ty Bảo Việt Hà Nam.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Từ năm 2019 đến năm 2021, Kiên đã kê khai các hợp đồng bảo hiểm do Kiên trực tiếp bán.
Thành các bảo hiểm do đại lý của công ty Bảo Việt Hà Nam bán.
Sau đó Kiên chỉ đạo nhân viên làm thủ tục thanh toán tiền hoa hồng, tiền hỗ trợ.
Ký nhận tiền khống cho các đại lý.
Số tiền thanh toán được Kiên sử dụng để chiết khấu giá bán bảo hiểm cho khách hàng.
Nhằm tăng doanh số bán bảo hiểm, đem lại doanh thu cao hơn.
Nguyễn Trung Kiên đã kê khai làm thủ tục thanh toán tiền hoa hồng, tiền hỗ trợ.
Cho một số đại lý không tham gia bán bảo hiểm để thanh toán gây thiệt hại cho Tổng Công ty Bảo hiểm Bảo Việt.
Tổng số tiền là gần 687 triệu đồng. Hiện vụ việc vẫn đang được điều tra mở rộng.
Tại Thanh Hóa vào khoảng 15 h 40 phút ngày 8 tháng 10, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm an ninh trật tự tại khu vực bản Ngố, xã Mường Chanh, lực lượng công an đã bắt quả tang.
Đối tượng Giang Văn Hiêm trú tại bản Na Hin, xã Mường Chanh, huyện Mường Lát.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ trong người và trong xe máy của đối tượng 1.301 viên hồng phiến.
Bước đầu Giang Văn Hiêm khai nhận đã được một người đàn ông.
Ở bản Sim, xã Quang Triều thuê vận chuyển số ma túy trên từ bản Piềng Tặt.
Đến cây xăng ở bản Ngố, xã Mường Chanh với giá 1 triệu đồng.
Trong quá trình vận chuyển thì bị lực lượng công an và biên phòng bắt quả tang.
Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh phối hợp đồn biên phòng cửa khẩu Tràng Riệc.
Điều tra vụ tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép đối với hai đối tượng.
Là Hoàng Minh Phương và Lê Thanh Sang cùng chú tại huyện Tân Biên.
Qua làm việc, Phương khai nhận được Sang thuê chở một người từ Campuchia.
Về Việt Nam với giá 2.700.000 đồng.
Phương qua casino Campuchia để nhận người rồi thuê người đàn ông Campuchia.
Chở nạn nhân theo đường mòn để nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Giao lại cho Phương nhưng lại chưa kịp đi thì cả hai bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Ngay sau đó Sang đã đến cơ quan công an đầu thú.
Tai nạn giao thông tiếp tục được kiềm chế và kéo giảm so với cùng kỳ năm 2022.
Về số vụ và số người chết.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết công tác đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông 9 tháng đầu năm diễn ra vào sáng ngày 10 tháng 10 tại Hà Nội.
Cụ thể, 9 tháng qua cả nước hơn 8.300 vụ tai nạn giao thông.
Hơn 4.700 người thiệt mạng và hơn 5.800 người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2022, giảm 90 vụ, giảm 60 người thiệt mạng.
Số người bị thương tăng 210 người.
Đặc biệt, số vụ tai nạn giao thông liên quan tới vi phạm nồng độ cồn giảm sâu so với các năm trước.
Trong những tháng cuối năm, các bộ ngành địa phương sẽ tiếp tục triển khai.
Các giải pháp kéo giảm tai nạn giao thông.
Trên cả ba tiêu chí xuống ít nhất 5% so với năm 2022.
Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an phối hợp với Công an tp hcm.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm kiểm tra phát hiện.
Công ty trách nhiệm hiệu hạn sản xuất dịch vụ thương mại bao bì Kiến Á.
Xưởng sản xuất tại huyện Củ Chi, tp Hcm đang tổ chức in lậu sách.
Lượng sách bắt quả tăng in lậu tại thời điểm kiểm tra là gồm 3 bản.
Kinh Trường Thọ Diệt Tội ghi nhà xuất bản tôn giáo.
Bản ấn phẩm Sherlock Holmes ghi nhà sản xuất Hội Nhà văn.
Với tổng khối lượng hơn 10 tấn sách bán thành phẩm.
Tất cả đều không có quyết định xuất bản của cơ quan có thẩm quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi đã tạm giữ toàn bộ tăng vật.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Quảng Ninh.
Phiên tòa diễn ra trong 3 ngày.
Trong vụ án này, bị cáo Vũ Liên Oanh, cựu giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Quảng Ninh.
Bị truy tố hai tội danh vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Viện kiểm sát xác định các bị can lợi dụng chức vụ can thiệp trái pháp luật.
Vào hoạt động đấu thầu, thông thầu, gian lận bằng cách cố ý làm sai lệch thông tin.
Cung cấp thông tin không trung thực, làm sai lệch kết quả lựa chọn nhà thầu.
Hành vi của các bị can dẫn đến sự không minh bạch trong đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan chức năng xác định bị cáo Vũ Liên Oanh đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 80 tỷ đồng.
Tại hai gói thầu năm 2019. Phiên tòa dự kiến diễn ra đến ngày 12 tháng 10.
Lừa đảo chiếm đoạt 5 tỷ đồng của nhiều nạn nhân.
Huỳnh Kim Thanh đã bị công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam.
Qua hồ sơ.
Của cơ quan cảnh sát điều tra vào năm 2018, Thanh đã vay tiền từ nhiều người.
Tuy nhiên đến hạn nhưng không có tiền đóng lãi nên vào tháng 7 năm 2021.
Thanh nảy sinh ý định vay tiền của người khác để trả tiền cho người vay trước đó.
Với thủ đoạn trên, Thanh đã lừa nhiều người với số tiền trên 5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Vừa thi hành các quyết định khởi tố bắt tạm giam bị can Phạm Minh Sơn.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Trú tại thành phố Tam Kỳ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Ngày 25 tháng 9, nhận được tin báo của người dân về việc bị một người dùng bình xịt hơi cay.
Khống chế cướp tài sản xảy ra tại thôn Vĩnh Đại, xã Tam Hiệp.
Công an huyện Núi Thành đã huy động lực lượng sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Tích cực vào cuộc điều tra, đồng thời phát động quần chúng nhân dân cung cấp thông tin về tội phạm.
Kết hợp với thông tin từ Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tỉnh Quảng Nam để truy tìm đối tượng.
Qua đó đã xác định Phạm Minh Sơn là đối tượng đã gây ra vụ cướp táo tợn trên.
Tăng vật thu giữ gồm một túi sách màu nâu, một thẻ ngân hàng mang tên của bị hại.
Một bình xịt hơi cay và nhiều tăng vật có liên quan.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa bắt giữ.
Hai đối tượng Trần Minh Hải, chú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng và Nguyễn Hồng Phúc, chú tỉnh Quảng Nam.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng gần 900 gam ma túy ketamin.
Sáng ngày 8 tháng 10, tại một nhà trọ ở phường Khuê Mỹ, các trinh sát đã bắt quả tang Phúc khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 100 viên ma túy thuốc lắc và 2,5 gam ma túy dạng ketamin.
Tối cùng ngày tại ngã tư Nguyễn Văn Linh, Bạch Đằng, các trinh sát đã ập vào bắt quả tang Hải, thu giữ 50 gram ketamin.
Tiếp tục khám xét nhanh nơi ở của Hải tại phường Phước Ninh, công an phát hiện thêm 850 gam ma túy ketamin.
Thử test nhanh, Hải và Phúc đều dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị, Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm kiểm tra.
Phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất dịch vụ thương mại bao bì Kiến Á.
Xưởng sản xuất tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đang tổ chức in lậu sách.
Lượng sách bắt quả tang in lậu tại thời điểm kiểm tra gồm
Bản Kinh Trường Thọ Diệt Tội ghi nhà xuất bản Tôn giáo.
Bản ấn phẩm Sherlock Holmes ghi nhà xuất bản Hội Nhà văn.
Với tổng khối lượng hơn 10 tấn sách bán thành phẩm.
Tất cả đều không có quyết định xuất bản của cơ quan có thẩm quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi đã tạm giữ toàn bộ tang vật.
Để xử lý theo quy định pháp luật.
Trước đó, ngày 1 tháng 10, Cục An ninh Chính trị Nội bộ cũng đã phát hiện.
Công ty trách nhiệm hữu hạn in ấn và dịch vụ thương mại Siêu Tốc.
Xưởng sản xuất tại huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức in vượt quá số lượng hơn 3.000 bản lịch block 2024.
Với khối lượng hơn 5 tấn bán thành phẩm.
Vụ việc được Cục An ninh Chính trị Nội bộ bàn giao.
Cho thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hồ Chí Minh.
Lập biên bản vi phạm, niêm phong toàn bộ tang vật để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo Cục An ninh Chính trị Nội bộ, hiện nay tình trạng in lậu đang có chiều hướng.
Diễn ra phức tạp, vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Để phòng ngừa, đấu tranh, cơ quan này cho biết sẽ tiếp tục chỉ đạo.
Hướng dẫn công an các tỉnh, thành phố tăng cường kiểm tra.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân có sai phạm.
Trong hoạt động xuất bản, in, phát hành xuất bản phẩm.
Liên quan vụ án Nguyễn Phương Hằng, hết 15 ngày kháng cáo bản án sơ thẩm.
Kể từ ngày hội đồng xét xử tuyên án, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã nhận được 5 đơn kháng cáo.
Trong đó có 4 bị cáo kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tuy nhiên đến nay.
Tòa không nhận được đơn kháng cáo của bà Nguyễn Phương Hằng.
Theo Điều 333 Bộ Luật Tố tụng Hình sự năm 2015.
Thời hạn kháng cáo đối với bản án sơ thẩm là 15 ngày kể từ ngày tuyên án.
Như vậy, hạn chót nộp đơn kháng cáo của bà Phương Hằng và bốn đồng phạm là ngày 6 tháng 10.
Tuy nhiên, đến ngày 9 tháng 10, Tòa án Nhân dân tp Hcm cho biết tòa vẫn chưa nhận được đơn kháng cáo của bà Phương Hằng.
Như vậy, bà Phương Hằng đã không có đơn kháng cáo đối với bản án sơ thẩm.
Còn bốn bị cáo còn lại.
Đã có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt, gồm Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật, giảng viên đại học.
Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý Nguyễn Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, nhân viên văn phòng Công ty Cổ phần Đại Nam.
Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam.
Ngoài ra, bà Đinh Thị Lan, người có quyền nghĩa vụ liên quan trong vụ án.
Cũng có đơn kháng cáo, yêu cầu tòa án cấp phúc thẩm xem xét tư cách tham gia tố tụng của bà là bị hại.
Và xem xét yêu cầu bồi thường thiệt hại của bà.
Đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với Trần Thị Ngọc Trinh, 34 tuổi, quê tỉnh Trà Vinh, sau video chạy mô tô Ducati có biển số đúc gầm trên cầu Ba Son.
Ngọc Trinh được biết đến là người mẫu khá nổi tiếng.
Theo phòng cảnh sát giao thông, trên mạng xã hội cá nhân của Ngọc Trinh có đăng video thể hiện bản thân chạy mô tô biển số 59AA00151.
Trên cầu Ba Son.
Hướng từ quận 1 đi thành phố Thủ Đức.
Xe mô tô có biển số nhưng gắn gập vào bên trong gầm xe khuất tầm nhìn.
Phòng cảnh sát giao thông sau đó tiến hành xác minh, phân công cán bộ trực tiếp trao đổi với công an phường Phú Hữu, thành phố Thủ Đức.
Nơi ở hiện tại của Ngọc Trinh và đã liên lạc trực tiếp với người này.
Tại buổi làm việc, Ngọc Trinh thừa nhận các hành vi vi phạm của mình.
Do đó, phòng cảnh sát giao thông đã lập biên bản Ngọc Trinh các lỗi điều khiển xe che lấp biển số, không có giấy đăng ký xe.
Không có giấy phép lái xe A2, phạt từ 4 đến 5 triệu đồng, tạm giữ xe vi phạm 7 ngày.
Công an tp Thủ Đức đang tiếp tục làm rõ và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Bị cơ quan chức năng và người dân lật tẩy những chiêu trò lừa đảo, dàn dựng hoang đường ma mị.
Gây ảnh hưởng tới an ninh trật tự, nhằm lôi kéo nhiều người thiếu hiểu biết tham gia vào nhóm tự xưng trừ quỷ bảo lộc.
Nay trước cơn suy tàn, những người cầm đầu nhóm này là linh mục.
Nguyễn Chu Truyền và Nguyễn Thị Thương lại tiếp tục dở chiêu trò khác.
Tuyên bố lập dòng mới nhằm lôi kéo nhiều người trong và ngoài nước tham gia.
Thủ đoạn chính của số đối tượng cốt cán, cầm đầu là lợi dụng tâm lý có bệnh thì vái tứ phương.
Tin vào phép màu của giáo dân để tạo dựng các vấn đề, hình ảnh thiêng liêng, huyền bí.
Nhằm lôi kéo thêm người cả tin vào nhóm.
Việc lôi kéo thêm người tin các đối tượng này càng hạn chế do giáo hội và chính quyền địa phương thường xuyên cảnh báo.
Đấu tranh phản bác các luận điệu tuyên truyền và xử phạt hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng trong nhóm.
Chẳng ai đi chữa bệnh bằng cách đánh đập người ta một cách khủng khiếp như vậy.
Ngay cả như pháp luật cũng không cho phép làm những việc như vậy.
Và có những cái chuyện có thể nói đây nó giống như là một cái chuyện tiếu lâm vậy đó. Tự.
Người ta tự nhận rằng người ta bán nước thánh chữa được bá bệnh, chữa được cả bệnh Covid.
Nhưng mà ngược lại lại lên trên phường 1 mình xếp hàng xin chích ngừa Covid.
Thì cái đó chúng ta có thể gọi là một cái dấu hiệu lừa đảo đấy.
Tại sao ông bán nước thánh mà ông lại đi xin chích ngừa Covid?
Ông uống nước chén cho hết bệnh đi.
Bản chất, bộ mặt thật của nhóm trừ quỷ Bảo Lộc đã bị cơ quan chức năng và Tòa Giám mục Đà Lạt bóc trần.
Phần lớn người dân đã tránh xa, nói không với nhóm tự xưng này.
Bất chấp những đối tượng cầm đầu liên tục có hoạt động nhằm lôi kéo mọi người tham gia.
2 năm qua, trước sự đấu tranh quyết liệt của cơ quan công an.
Nhóm tự xưng trừ quỷ Bảo Lộc không thể mở rộng được tổ chức.
Thậm chí có dấu hiệu tàn lụi, bị quần chúng địa phương cô lập, tẩy chay.
Trước những vi phạm nghiêm trọng của nhóm trừ quỷ Bảo Lộc, bên cạnh việc xử lý của giáo phận Đà Lạt.
Thì chính quyền địa phương cũng đã cương quyết xử lý hành vi vi phạm pháp luật của nhóm người này.
Cụ thể, Phòng Y tế thành phố Bảo Lộc ra quyết định xử phạt 45 triệu đồng với ông Trần Vũ Lê Thanh Quảng.
Về hành vi khám chữa bệnh trái phép vào tháng 9 năm 2021.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã xử phạt ba đối tượng trong nhóm trừ quỷ Bảo Lộc gồm Nguyễn Thanh Thúy, Nguyễn Thị Thương.
Và Nguyễn Chu Truyền với tổng số tiền 20 triệu đồng trong tháng 4 năm 2024.
Công an thành phố Bảo Lộc xử phạt Trần Vũ Lê Thanh Quảng và khách sạn Huỳnh Gia Bảo 1 về hành vi.
Không khai báo lưu trú cho người nước ngoài với số tiền 18 triệu đồng vào tháng 4 năm.
phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh lâm đồng

Phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thứ hai nữa là tăng cường cái công tác tuyên truyền phản bác đối với cái nhóm trừ quỷ và chữa bệnh, tổ chức chữa bệnh trái phép tại cái địa chỉ 55/3 của Hồ Tùng Mậu.
Với sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương, sự đồng thuận ủng hộ của Tòa giám mục Đà Lạt.
Và bà con giáo dân, nhân dân trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng cho thấy một điều rõ ràng.
Đó là các công trình do Nguyễn Thị Thương, Nguyễn Chu Truyền tạo ra sẽ bị xóa bỏ.
Còn việc đăng tải thông tin, hình ảnh, video về nhóm quảng bá trên mạng.
Và mới nhất là việc nhóm này tự ý thành lập dòng Thiên Thần Ánh Sáng.
Để tách khỏi sự quản lý của giáo phận Đà Lạt.
Chỉ là sự dãy dụa, thoi thóp cuối cùng trước khi nhóm tan rã.
Theo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, tính đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện thêm 4 ca mắc đậu mùa khỉ.
Nâng tổng số ca nhiễm lên 13 ca. Hiện những bệnh nhân này đang được cách ly và điều trị ổn định.
Theo đó, trong 13 ca đậu mùa khỉ.
Có 2 ca xâm nhập từ nước ngoài, 1 ca phát hiện tại Đài Loan và 2 ca là trường hợp xâm nhập.
Hiện đang được giữ cách ly và điều trị theo dõi.
Bên cạnh đó, ngành y tế tp hcm đã và đang tăng cường giám sát nhằm phát hiện sớm.
Và điều trị bệnh đậu mùa khỉ. Đồng thời, tiếp tục theo dõi, phối hợp chặt chẽ.
Với các sở, ban, ngành, Ủy ban Nhân dân quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Để giám sát tình hình dịch bệnh trong thành phố và các khu vực lân cận.
Sẵn sàng ứng phó kịp thời với mọi tình huống có thể xảy ra.
Công tác phòng chống dịch bệnh đậu mùa khỉ, sốt xuất huyết, tay chân miệng và đau mắt đỏ.
Vẫn được chú trọng và thực hiện nghiêm túc theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng và Bộ Y tế.
Đồng thời, tuyên truyền và cung cấp thông tin cho người dân về cách phòng tránh.
Các bệnh truyền nhiễm cũng được đẩy mạnh.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị các giáo viên không kiểm tra bài đầu giờ.
Nhà trường có thể thay bằng các hình thức nhẹ nhàng và sinh động khác.
Để bắt đầu một tiết học thật nhẹ nhàng, hứng thú.
Nhiều giáo viên cho rằng có nhiều lý do khiến việc kiểm tra đột xuất bất chợt không được.
Nên sử dụng nhiều trong quá trình giảng dạy, mà thay vào đó là những hình thức khác linh hoạt, hiệu quả hơn.
Và cũng không nhất thiết là cứ vào kiểm tra trả bài vào đầu giờ.
Kiểm tra miệng nghĩa là mình đang muốn nói là cái tương tác của thầy và trò.
Bất cứ giờ phút nào chúng ta cũng làm được.
Thì trong quá trình giảng dạy.
Đang dạy tới cái phần này.
Thì chúng ta thấy cái kiến thức này nó đã nằm ở bài cũ.
Thì chúng ta nói ừ, cái này thì nó đã nằm tới bài số mấy.
Hoặc nằm ở chương trình lớp 10.
Đâu bây giờ em nào còn nhớ.
Nói lại cho thầy nghe.
Như vậy thì rõ ràng cái câu dẫn của mình nó làm cho một người học là bình an lắm.
Rồi em nào nhớ thì giơ tay lên phát biểu thì mình mời cái em đó trả lời.
Em nó trả lời đúng, tương tác đúng thì mình tặng điểm tốt cho em đó.
Thì chúng ta làm sao cho.
Cái em học trò nó cái sự thẩm thấu.
Cái quá trình tương tác đó nó đạt hiệu quả cao nhất.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho rằng.
Việc kiểm tra học sinh thì có kiểm tra thường xuyên và định kỳ.
Kiểm tra thường xuyên có thể bằng nhiều hình thức.
Như vấn đáp, kiểm tra bằng giấy.
Qua quá trình học tập, qua thái độ học tập.
Bằng sản phẩm thực hành.
Chứ không phải chỉ riêng bằng kiểm tra miệng.
Là giáo viên cần xác định rõ cái kế hoạch để thực hiện kiểm tra.
Kiểm tra phải đánh giá.
Kiểm tra nhưng mà.
Chỉ để biết là học sinh có thuộc cái chữ đó không.
Không đánh giá được cái năng lực của học sinh thế nào.
Thì cái này là chúng tôi hoàn toàn là cái quan điểm chỉ đạo của ngành.
Nó phải rõ.
giáo viên phải thay đổi cái tư duy để tổ chức kiểm tra đánh giá cho học sinh

Bên cạnh đó.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cần quyết liệt thêm.
Trong việc chỉ đạo giáo viên nhà trường.
Không kiểm tra dồn vào mỗi đợt kiểm tra định kỳ cuối kỳ.
Trên thực tế.
Hiện tượng này đã và đang diễn ra vào mỗi kỳ kiểm tra định kỳ.
Trong một ngày.
Học sinh liên tiếp làm các bài kiểm tra nhiều môn từ sáng đến chiều.
Khiến các em vô cùng áp lực.
Nhà trường cần trao quyền chủ động nhiều hơn nữa.
Quyết liệt hơn nữa.
Để giáo viên thực hiện đa dạng các hình thức kiểm tra.
Linh động giãn thời gian kiểm tra giữa các môn.
Có như vậy mới thực sự cởi bỏ áp lực cho học sinh.